Hiện nay tỷ lệ xét nghiệm HIV của các đối tượng nguy cơ cao và nhiễm HIV mới đạt khoảng 50%.
Đây là nguyên nhân khiến cho mỗi năm Việt Nam vẫn có khoảng hơn 10.000 người nhiễm HIV mới.
Và còn rất nhiều người trong nhóm nguy cơ cao không chịu đi xét nghiệm.
Vì vậy, việc mở rộng xét nghiệm sớm HIV tại trạm y tế và trong cộng đồng.
Đang hy vọng là sẽ mang lại hiệu quả cao trong phát hiện sớm và điều trị người nhiễm HIV.
Không kiềm chế được bản thân, người đàn ông này đã có những phút giây lầm lỡ.
Đắn đo và suy nghĩ, hơn một tháng sau, bạn nam này mới quyết định đến trung tâm y tế.
Để xin được tư vấn và làm test nhanh xem mình có bị HIV hay không.
Chế được bản thân mình và sẽ có những cái hành vi phát sinh gây cái nguy cơ lây nhiễm, thế nên để đảm bảo cho mình, đầu tiên là cho mình và cho gia đình không bị lây nhiễm.
Và cho xã hội thì em đi xét nghiệm. Bản thân rất là lo khi nếu mà âm tính thì không sao.
Nhưng nếu mà dương tính thì nó là một cái cú sốc rất là lớn.
Còn đây là một cuộc tư vấn tại trạm y tế phường, cuộc trò chuyện giữa điều dưỡng và bệnh nhân.
Tuần vừa rồi thì em có quan hệ tình dục ngoài ý muốn.
Thì hôm nay thì em về cảm thấy em lo lắng là mình không biết có bị lây nhiễm HIV hay không.
Nên hôm nay em muốn tới đây là thứ nhất là các chị tư vấn cho.

chính vì vậy mà em không phải lo sợ là những cái

và em không phải lo là mình sẽ phải lấy máu nhiều đâu
Đây là cái sinh phẩm mà chị sẽ dùng để làm xét nghiệm cho em này. Và em không phải lo là mình sẽ phải lấy máu nhiều đâu, bởi vì là bây giờ xét nghiệm thì rất là đơn giản rồi.
Những cán bộ tại trạm y tế cho biết, không phải ai cũng dám đến làm xét nghiệm.
Nhất là tại trạm y tế, vì họ lo ngại bị biết danh tính.
Tuy nhiên, việc test phản ứng nhanh với đối tượng có nguy cơ bị nhiễm.
Tại trạm y tế xã phường được thực hiện nhanh chóng và thuận.
Không chỉ giúp giải tỏa tâm lý cho khách hàng.
Mà còn giúp phát hiện sớm đối tượng nhiễm HIV trong cộng đồng.
Nghĩa là cái phương pháp xét nghiệm HIV bây giờ thì rất là đơn giản và phổ rộng từ.
Từ dưới tuyến phường rồi, cho nên là tất cả những cái khách hàng có nguy cơ.
Thì họ đều có thể đến cơ sở y tế gần nhất để được tư vấn và làm xét nghiệm HIV.
Từ khi triển khai dịch vụ xét nghiệm sớm tại trạm.
Mỗi tháng, trạm y tế phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Xét nghiệm từ 80 đến.
Trăm khách hàng, chi phí xét nghiệm được miễn phí.
Để có thể phát hiện sớm người nhiễm HIV, Hà Nội đã mở rộng diện sàng lọc HIV.
Tại các xã phường và kết hợp với các nhóm đồng đẳng để xét nghiệm nhanh.
Tại cộng đồng với những đối tượng có nguy cơ cao bị nhiễm HIV.
Qua đó đã phát hiện hơn 1.300 người nhiễm HIV.
Từ khi mà chúng tôi mở rộng thành xã phường thì hầu như xã phường nào.
Cũng phát hiện được người nhiễm HIV.
Thì đấy là một cái thành công rất là lớn.
Số người nhiễm năm nay phát hiện cũng tăng hơn những năm trước.
Và cái số điều trị cũng tăng hơn bởi vì toàn bộ những số người nhiễm này.
Sau khi được phát hiện, chúng tôi tư vấn để chuyển gửi sang cái chương trình điều trị.
Và để họ nhận được cái dịch vụ điều trị ARV.
Chính vì điều này nên chủ đề tháng hành động phòng chống HIV AIDS năm nay.
Được Việt Nam chọn là xét nghiệm HIV sớm hướng tới mục tiêu 90 90 90 vào năm 2030.
Với hy vọng nước ta sớm đạt được mục tiêu kết thúc đại dịch AIDS vào năm 2030.
Sao để đảm bảo 90% những cái người mà có nguy cơ và những người mà có những cái khả năng.
Bị nhiễm HIV sẽ được phát hiện và vì vậy cho nên là Ủy ban quốc gia.
Lấy cái chủ đề là xét nghiệm sớm, tức là khuyến khích tất cả cộng đồng những cái người.
Những cái nhóm có hành vi nguy cơ là tự xét nghiệm và đến các cơ sở y tế để được xét nghiệm.
Và khi xét nghiệm rồi thì đến các cơ sở y tế được chăm sóc và điều trị bằng thuốc kháng virus ARV.
Hiện vẫn còn khoảng 50.000 người nhiễm HIV mà chưa biết, vô tình đã trở thành nguồn lây nhiễm.
HIV cho cộng đồng. Vì vậy, việc xét nghiệm HIV tại cộng đồng thông qua các nhóm đồng đẳng sẽ góp.
Phần phát hiện sớm những người nhiễm HIV để điều trị kịp thời và tránh lây lan cho cộng đồng.